Chiều qua, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tổ chức tọa đàm lấy ý kiến của các chuyên gia, nhà quản lý về đề án phát triển chip bán dẫn và vi mạch của thành phố Đà Nẵng.
Về cơ bản, các đại biểu thống nhất với 9 nhóm nhiệm vụ và giải pháp đề ra của đề án.
Tuy nhiên, các đại biểu lưu ý, phát triển chip bán dẫn là một lĩnh vực có sức cạnh tranh cao.
Vì vậy, thành phố cần phải giải quyết được các vấn đề tồn tại như cải thiện cơ chế chính sách.
Có chiến lược đào tạo nhân lực chất lượng cao cũng như đãi ngộ trong thu hút chuyên gia đến làm việc, cống hiến và sinh sống lâu dài.
Theo ý kiến của các cơ sở giáo dục, thành phố cần phân bổ chỉ tiêu nhân lực chip bán dẫn theo từng chặng.
Có kế hoạch ngắn hạn, kế hoạch dài hạn, chú trọng đào tạo nhân lực cả về số lượng và chất lượng.
Về giải quyết thủ tục đầu tư, các chuyên gia cho rằng thành phố cần có một đầu mối tập trung, tránh lòng vòng qua nhiều khâu.
Song song với đó cần có bộ phận giám sát, đôn đốc, thành lập tổ công tác đặc biệt hỗ trợ các nhà đầu tư.